Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 25 tháng 8, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã phủ nhận hầu hết các nội dung trong những lời khai trước đó của các bị cáo có liên quan.
Phủ nhận vai trò chỉ đạo trong vụ án này.
Tại phần xét hỏi, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị cách ly trong hầu hết thời gian và chỉ được đưa vào phòng xử khi tới phần trả lời thẩm vấn của mình.
Trong đó bị cáo Bùi Văn Mận, nguyên giám đốc công ty Sinh Thái Xanh khai nhận, khi đang trốn nợ tại Lâm Đồng thì được bị cáo Trung gọi về để tham gia dự án trồng cây trên địa bàn thủ đô.
Mận về Hà Nội lập công ty, 3 tháng sau thì nhận được dự án trồng cây cho thủ đô.
Thực tế kết quả điều tra xác định công ty Sinh Thái Xanh không đủ năng lực thực hiện đấu thầu, các bên không góp vốn điều lệ, không có thiết bị máy móc.
Đội ngũ kỹ sư, hồ sơ năng lực đều được làm khống.
Được triệu tập tới tòa thì nguyên giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội Lê Văn Dục cho biết, trước khi bị cáo Trung về làm chủ tịch Hà Nội.
Các hoạt động trồng chăm sóc cây xanh của thành phố đang thực hiện rất trơn tru, ổn định, đấu thầu với một số doanh nghiệp nhà nước có uy tín.
Nhưng sau đó bị cáo Trung đã nói chuyện về công ty Sinh Thái Xanh có năng lực giá cây rẻ, sau đó đốc thúc ép buộc ông phải liên lạc với Mận để cho công ty của Mận trồng cây cho thành phố.
Do vậy ông Dục phải thực hiện theo ý kiến này của bị cáo Trung, gọi điện cho Mận.
Để tạo điều kiện tham gia các dự án trồng cây.
Trình bày tại tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung phủ nhận việc đã gọi điện nói bị cáo Mận về Hà Nội để trồng cây.
Phủ nhận việc đã chỉ đạo các bị cáo khác tạo điều kiện cho bị cáo Mận trồng cây tại các dự án trên địa bàn.
Vào sáng mai ngày 26 tháng 8, phiên tòa sẽ chuyển sang phần tranh luận.
Còn với hành vi nhận hối lộ của công ty Trung Hậu 68 để bỏ qua sai phạm trong quá trình khai thác mỏ cát Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân.
Ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về thăm dò.
Khai thác tài nguyên, đưa nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại công ty Trung Hậu 68.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra xác định Trần Anh Thư với cương vị là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã chỉ đạo Nguyễn Việt Trí, giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường hỗ trợ, tạo điều kiện giúp đỡ cho công ty Trung Hậu 68.
Được cấp phép thăm dò, khai thác, nâng trữ lượng, công suất khai thác, bỏ qua những sai phạm trong quá trình khai thác.
Tại mỏ cát Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cá nhân ông Thư được nhận tiền với lợi ích vật chất khoảng 1,2 tỷ đồng từ Lê Quang Bình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội.
Của các bị can và đối tượng có liên quan để xử lý thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Thông tin về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy được Công an tỉnh Vĩnh Long.
Và công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá sẽ có trong cụm tin sau đây.
Theo cáo trạng, vào khoảng 20 h 45 phút ngày 17 tháng 3, Hoàng bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện khi đang điều khiển xe máy chở theo một người phụ nữ.
Lưu thông trên quốc lộ 1 có vận chuyển gần 1 kg ma túy.
Qua làm việc, Hoàng khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho một thanh niên từ tp hcm.
Về giao cho đối tượng khác tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Qua quá trình xác minh, người phụ nữ đi chung với Hoàng không biết việc làm trên của Hoàng.
Nên cơ quan chức năng không xử lý hình sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn cũng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm trực tuyến vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Hứa Hồng Hải sinh năm 1968, trú tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng 12 h ngày 18 tháng 1 năm 2023.
Tại khu vực tiểu khu 2, thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang Hải.
Đang vận chuyển trên 100 gram heroin bằng xe ô tô.
Khám xét chỗ ở của Hải, cơ quan công an thu giữ 6,62 gram.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 20 năm tù, phạt bổ sung 15 triệu đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Lê Huy, 17 tuổi, trú tại huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Về tội chống người thi hành công vụ.
vào khoảng mười sáu h hai mươi phút chiều ngày hai mươi ba tháng tám
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thanh Hóa.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực ngã tư đại lộ Lê Lợi, Hạc Thành.
Thì phát hiện một thanh niên điều khiển mô tô không đội mũ bảo hiểm có dấu hiệu vượt đèn đỏ.
Thời điểm này, đại úy Đào Văn Thuân, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thanh Hóa.
Đã xuống đường ra tín hiệu yêu cầu Huy dừng xe để kiểm tra hành chính theo quy định.
Tuy nhiên, Huy không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà còn điều khiển xe đâm thẳng vào người đại úy Thuân.
Hậu quả đại úy Thuân bị thương phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Huy bị lực lượng khống chế ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận do không đội mũ bảo hiểm nên có ý định bỏ chạy.
Tuy nhiên do không làm chủ được phương tiện nên đã đâm vào đại úy Thuân.
Cũng tại An Giang, với hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, Bùi Hồng Trinh, chú huyện Châu Phú.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Trinh là kế toán trường mẫu giáo.
Biết được nhu cầu của một số trường học, công ty và hộ kinh doanh.
Cần hóa đơn để hợp thức nguồn hàng hóa mua vào.
Từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2022, Trinh đã bán 14 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Ngọc Mai Phát.
Địa chỉ tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, ghi nội dung khống cho nhiều trường học, công ty.
Hộ kinh doanh trên địa bàn huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Với tổng số tiền hàng hóa gần 1,9 tỷ đồng, trong đó Trinh thu lợi bất chính gần 60 triệu đồng.
Một đường dây mua bán ma túy từ Hà Nội về Thanh Hóa vừa được công an huyện Thường Xuân.
Tỉnh Thanh Hóa triệt phá thành công.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Cùng với 215 viên thuốc lắc hồng phiến, 11 túi ketamin và heroin.
Ba đối tượng là Lê Hữu Khang, Lê Văn Hải đều ở huyện Thường Xuân và Nguyễn Thị Liễu ở thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày 21 tháng 8, công an huyện Thường Xuân đã bắt quả tang Khang.
Đang cất giấu một túi heroin trong xe máy.
Điều tra mở rộng vụ án vào sáng ngày 22 tháng 8.
Tại một khu nhà trọ thuộc xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Công an đã bắt giữ Hải là đối tượng mua ma túy từ Hà Nội gửi về cho Khang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải, cơ quan công an thu giữ ba túi ketamin.
Đồng thời tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Liễu.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Liễu.
Công an đã thu giữ 8 túi ketamin, 215 viên thuốc lắc và hồng phiến.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã câu kết với nhau mua ma túy từ Hà Nội.
Rồi gửi xe khách về Thanh Hóa tiêu thụ.
Và Nguyễn Thị Liễu là đối tượng cầm đầu đường dây.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đêm 23 tháng 8.
Sáu đối tượng gồm Dương Hoàng Liệt, Nguyễn Văn Hóa, Nguyễn Sương Vinh, Phạm Nguyễn Minh Quang.
Bùi Vĩnh Châu cùng chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Và Nguyễn Thanh Hiệp chú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Đi trên ba xe mô tô mang hung khí đến nhà Trần Trung Tính ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau với nhóm của Tính.
Hậu quả Tính bị thương và tử vong sau đó.
Gây án xong, các đối tượng lên xe bỏ đi.
Ngay trong đêm, cơ quan công an đã truy bắt được 6 đối tượng.
Thu giữ nhiều kiếm, dao tự chế, thanh sắt các đối tượng sử dụng để gây án.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tám đối tượng đã bị công an huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để xử lý theo pháp luật.
Qua công tác tuần tra, công an huyện Lương Tài đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
sử dụng xe mô tô lạng lách đánh võng trên tuyến tỉnh lộ hai trăm tám mươi hai trăm tám mươi một hai trăm tám mươi năm
Và mang theo hung khí ném vỏ chai bia thủy tinh xuống đường.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Khi đến địa phận xã Trừng Xá, tổ tuần tra đã áp sát khống chế các đối tượng.
Thu giữ một số hung khí, một thùng vỏ chai bia và 5 xe mô tô.
Công an huyện Lương Tài đã làm rõ 14 thanh niên có liên quan.
Phần lớn đều ở huyện Lương Tài và đang trong độ tuổi từ 13 đến 16.
Trong đó cầm đầu ổ nhóm là Nhữ Mai Tuấn và Vũ Văn Tài, đều 16 tuổi ở huyện Lương Tài.
Do có mâu thuẫn từ trước, Tuấn đã gọi đồng bọn chuẩn bị hung khí đi tìm Tài để giải quyết.
Khi di chuyển qua các tuyến đường thì rú ga gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, 6 tháng đầu năm 2023, theo ghi nhận của Công an thị xã Bến Cát.
Tỉnh Bình Dương, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Diễn biến phức tạp, trong đó nổi lên là trộm đột nhập nhà ở, trộm cắp xe mô tô.
Chiếm tỷ lệ khoảng 45% trong tổng số án hình sự.
Trước tình hình này, công an thị xã Bến Cát đã mở cao điểm.
Xác lập chuyên án truy xét để đấu tranh.
Qua đó đã triệt phá nhiều băng nhóm trộm cắp chuyên nghiệp.
Thu hồi được nhiều tài sản trao trả cho người dân, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Đây là nhóm ba đối tượng Trần Hoàng Nguyên sinh năm 1991, Phạm Thế Sơn sinh năm 1993.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh và Võ Trung Hiếu sinh năm 2000 chú tỉnh Hậu Giang.
Đã bị công an thị xã Bến Cát khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 7 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Các đối tượng đã liên tục thực hiện khoảng 10 vụ trộm cắp tài sản.
Trên các địa bàn thị xã Bến Cát, thành phố Thủ Dầu Một và thành phố Thuận An.
Theo điều tra, các đối tượng trên đều nghiện ma túy, không có nghề nghiệp.
Nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản để có tiền tiêu xài.
Các đối tượng tìm những nhà người dân hoặc các cửa hàng điện thoại khóa cửa.
Không có người trông coi để thực hiện trộm cắp tài sản có giá trị.
Như tiền, vàng, xe máy, laptop, điện thoại.
Cả ba đã bàn bạc phân công để Hiếu cậy cửa và bẻ khóa.
Sơn hỗ trợ trộm tài sản và Nguyên đứng ngoài cảnh giới. Hôm đi thì thấy nhà nào khóa cửa ngoài lấy thôi. Ví dụ như xe để ngoài có.
Mới đây, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Bộ sinh năm 1991, quê tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào ngày 6 tháng 8, Bộ đến dự đám cưới của người quen.
Tại khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Lợi dụng trong lúc chủ nhà không để ý, đối tượng đã đột nhập vào nhà.
Lấy trộm khoảng 28 triệu đồng.
Bộ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích năm 2000.
Còn đây là Tô Văn Đức, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Phước.
Từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thụ án hơn 20 năm tù giam.
Sau khi ra tù không lâu, Đức đã cùng đồng bọn đột nhập vào nhà người dân.
Đóng cửa vắng người trông coi để trộm cắp tài sản.
Lợi dụng cái nhóm này đó là dân là không phải dân thường trú của Bến Cát.
Mà đây là đa số là dân tạm trú.
Nó lợi dụng là cái nhà.
Nghỉ, nó chỉ đến đây nó thuê nhà nghỉ, nó ở 1-2 ngày.
Điều nghiên hiện trường, địa hình, tuyến đường.
Xong đó là nó tiến hành là nó đột nhập nhà vào ban đêm.
Thì trong các nhóm này là nó có vai trò tổ chức rất rõ ràng.
Ai, đối tượng nào đi trộm, đối tượng nào tiêu thụ.
Và địa điểm tiêu thụ thì nó thường tiêu thụ về Tây Ninh.
Và cái địa bàn ở các quận của thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đầu tháng 6 đến nay.
Công an thị xã Bến Cát đã đấu tranh làm rõ nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Thu hồi 16 xe mô tô hơn 250 triệu đồng trả lại cho người bị hại.
Cho người dân nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Là mình để là mình phải giữ tài sản mình chặt chẽ.
Rồi khóa cửa, rồi bảo quản tài sản mình.
Thứ hai là mình nên là lắp đặt camera để giám sát.
Có những vụ xảy ra mình qua quá trình truy xét của camera.
Thì là mình đã truy.
Nắm được phương thức, thủ đoạn và đặc điểm đối tượng.
Thì mình truy xét thì mình mới bắt giữ để xử lý được số đối tượng này.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản.
Có thể thấy rằng các đối tượng trộm đều lợi dụng sự mất cảnh giác lơ là của người dân.
Trong việc bảo quản tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời phát hiện, thông báo cho lực lượng công an khi phát hiện các đối tượng lạ có biểu hiện nghi vấn.
Phòng ngừa bảo vệ tài sản của mình và những người xung quanh.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau nửa năm xảy ra vụ việc, ngày hôm nay.
Hai bảo mẫu hành hạ khiến bé trai 17 tháng tuổi tử vong là Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành.
Cùng chú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra xét xử.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát nhận định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Xâm hại đến quyền sống của bị hại.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Cháu bé mới đi học quấy khóc, nếu là người có đạo đức, có nghiệp vụ thì phải có biện pháp dỗ dành cháu bé.
Nhưng các bị cáo lại không dùng tình yêu thương để dỗ dành cháu.
Mà dùng tay, chân đánh đập, dẫm đạp cháu bé.
Hành vi của bị cáo có các tình tiết tăng nặng như giết người dưới 16 tuổi có tính chất côn đồ.
Các bị cáo là người bình thường, đủ khả năng nhận thức hành vi của mình gây ra.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo An tù trung thân.
Bị cáo Lành 20 năm tù giam cùng về tội giết người.
Liên quan đến vụ việc thí sinh chụp ảnh đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 rồi gửi ra ngoài.
Đại diện Bộ Công an khẳng định lực lượng công an đang làm rõ và không loại trừ khả năng xem xét khởi tố.
Cụ thể, trong ngày thi đầu tiên thì một thí sinh sinh năm 2005, trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Đã mang điện thoại vào phòng thi tại hội đồng thi Trung học phổ thông tp Cao Bằng.
Sau khi đề thi được công bố.
Thì thí sinh này đã chụp ảnh và gửi cho sinh viên của một trường đại học thuộc chuyên ngành tài chính để người này giải đề và gửi lại đáp án.
Tuy nhiên, trong quá trình thi, do giám thị trông coi nghiêm ngặt nên thí sinh này không dám sử dụng điện thoại để xem đáp án.
Trong khi đó, thì bạn trai của sinh viên trên sau khi đọc tin nhắn đã lưu lại hình ảnh đề thi và đăng tải lên Facebook.
Dù đã xóa hình ảnh sau vài phút nhưng đề thi đã bị lan truyền trên mạng.
Cũng trong ngày thi đầu tiên, buổi chiều thi môn toán, tại điểm thi trường Trung học phổ thông Hoàng Quốc Việt, xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái.
Một thí sinh cũng đã vi phạm quy chế mang điện thoại vào phòng thi, chụp lại đề thi và đăng tải lên mạng xã hội.
Cả hai thí sinh trên đã bị đình chỉ ngay sau đó và hủy kết quả đã môn đã thi.
Theo đại diện Bộ Công an, việc hai thí sinh sử dụng điện thoại để lọt đề thi ra ngoài không gây ảnh hưởng đến chất lượng kỳ thi, nhưng hành vi này thì có thể cấu thành tội phạm.
Hành vi của thí sinh này không những xâm phạm đến quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước mà còn đe dọa đến an toàn của kỳ thi và tạo ra dư luận rất xấu về tính nghiêm túc của kỳ thi.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh.
Theo Sở Y tế Hà Nội, số bệnh nhân sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng nhanh trong 4 tuần trở lại đây và được ghi nhận tại tất cả các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Trung bình mỗi tuần có từ 500 đến 600 ca mắc mới, trong đó có nhiều trường hợp bệnh nặng phải điều trị dài ngày.
Tại bệnh viện. Theo ghi nhận, mỗi ngày Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 10 đến 20 ca nhập viện do sốt xuất huyết với các biểu hiện sốt cao, mệt mỏi, xuất huyết ngoài da, giảm tiểu cầu. Hôm thứ sáu thấy là người nó mệt, mệt mà sốt bừng lên mặt, không chịu nổi nữa, xong cố gắng chịu để hết một đêm xem nào. Chỉ vì sốt nặng thì cũng dạ sốt.
Theo các bác sĩ, năm nay các ca sốt xuất huyết xuất hiện từ tháng 5 và tháng 6 sớm hơn so với mọi năm. Đây là một dấu hiệu khá bất thường.
Nguyên nhân có thể do thời tiết biến đổi khí hậu, ngoài ra có thể do muỗi sinh sôi phát triển nhiều hơn và công tác dự phòng như phun muỗi diệt bọ gậy chưa chú trọng.
Người dân khi mà có cái biểu hiện của sốt xuất huyết thì cũng cần phải đi đến bệnh viện sớm hoặc là đến các cơ sở y tế để được phát hiện sớm.
Ví dụ như là không tránh cái việc mà chẩn đoán nhầm với các cái bệnh khác, ví dụ có thể nhầm với Covid hoặc là nhiễm trùng đường hô hấp trên, hoặc là bệnh cúm hoặc các cái bệnh nhiễm trùng khác.
Hoặc là người dân lại đi uống thuốc sai, ví dụ dùng kháng sinh, dùng các thuốc corticoid hoặc là truyền dịch không đúng cách thì những cái đó có thể dẫn đến những cái biến chứng nguy hiểm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua, Hà Nội có thêm 71 ổ dịch sốt xuất huyết mới.
Tại 20 quận, huyện, thị xã. Hiện cả thành phố còn 129 ổ dịch sốt xuất huyết đang lưu hành.
Một số ổ dịch sốt xuất huyết có nhiều ca bệnh như xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất với 345 bệnh nhân, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất có 186 bệnh nhân.
Bản chất nó là ổ dịch cũ cho nên là hiện tại là cái vector hoạt động rất là nhiều.
Dự báo trước về cái tình hình dịch rồi, tuy nhiên là dịch bệnh vẫn xảy ra và bây giờ hiện tại ổ dịch đang hoạt động kéo dài và khó kiểm soát.
Những ca mà xuất hiện thì chúng tôi cho vệ sinh môi trường.
Phun thuốc dập dịch ngay tại những hộ liền kề với cái tinh thần sớm dập dịch để đảm bảo an toàn sức khỏe đời sống cho nhân dân.
Hiện Sở Y tế Hà Nội đã cử các đội cơ động phòng chống dịch trực tiếp đến các địa phương, hướng dẫn thường xuyên các biện pháp phòng chống dịch.
Hiện nay, vẫn còn nhiều người dân chủ quan chưa ý thức đến các hoạt động diệt loang quăng bọ gậy.
Vì vậy, công tác tuyên truyền cần được đẩy mạnh để ngăn chặn bệnh sốt xuất huyết bùng phát thành dịch.
Trong ngày 25 tháng 8, Công an phường Phú Hữu đang hoàn tất hồ sơ chuyển cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Thủ Đức.
Để truy xét nhóm đối tượng chặn xe, hành hung một tài xế trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 8, anh Nguyễn Hoàng Tú, ngụ quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Lái xe ô tô trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây.
Thì bị xe ô tô biển số 51G 02817 và xe ô tô 16 chỗ biển số 51B 28708 vượt.
Lên từ làn xe ưu tiên, ép sát đầu xe, ném chai nước vào kính lái.
Khi tới đường dẫn xuống vòng xoay Phú Hữu, thành phố Thủ Đức, xe của anh Tú bị hai ô tô trên chặn lại.
Các đối tượng trên hai xe đã dùng điếu cày gậy sát hành hung khiến anh Tú gục xuống đường.
Chỉ khi người đi đường can ngăn thì nhóm đối tượng mới lên xe rời đi.
Anh Tú được đưa đi cấp cứu với nhiều vết thương trên mặt, đầu, chân tay.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Phú Hữu, tp Thủ Đức đã thu thập camera an ninh trên cao tốc.
Và đang truy xét nhóm đối tượng.
Bước đầu nhóm này được xác định ngụ huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với y tế phường Tam Bình tổ chức kiểm tra nồng độ cồn, chất ma túy.
Tại chợ đầu mối Thủ Đức. Qua đó đã phát hiện hai phụ xe dương tính với chất ma túy.
Tối 24 tháng 8, đội cảnh sát giao thông trực tự công an thành phố Thủ Đức.
Đã tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên 37 tài xế và 10 phụ xe, phát hiện hai trường hợp dương tính ma túy.
Cả hai đều là phụ xe tải.
Tổ công tác đã lập hồ sơ bàn giao tài xế và phụ xe nói trên cho công an phường Tam Bình.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Cũng tại buổi kiểm tra, tổ công tác cho 37 tài xế ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhằm chủ động trong công tác phòng cháy và đạt hiệu quả cao trong chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại những nơi tập trung đông người, Công an quận 8 tp Hcm vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại chợ đầu mối Bình Điền.
Tình huống gia định, sự cố cháy phát sinh tại khu vực lưu trữ hàng hóa ở nhà lòng khu F.
Và lan rộng ở khắp chợ.
Lúc này có rất đông tiểu thương và người dân đang mua bán hàng hóa.
Bộ phận kỹ thuật của chợ Bình Điền nhanh chóng cắt điện khu vực các tầng.
Để đảm bảo an toàn cho quá trình chữa cháy, đồng thời báo tin cháy tới 114.
Lực lượng tại chỗ đã hướng dẫn người dân thoát ra ngoài.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhanh chóng có mặt, nắm bắt nhanh tình hình.
Rồi khẩn trương tiến hành tìm kiếm người mắc kẹt đưa ra bên ngoài an toàn.
Đồng thời triển khai nhiều mũi tiếp cận phun nước dập lửa.
Sự hiệp đồng tác chiến giữa hai đơn vị cơ sở và chuyên nghiệp đem lại sự chủ động.
Thông thạo địa hình, thông tin kịp thời và phối hợp chặt chẽ.
Từ đó giúp đạt hiệu quả cao khi sự cố cháy nổ xảy ra.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng đang triển khai đồng bộ các giải pháp quyết liệt.
Nhằm xử lý dứt điểm tình trạng khai thác cát trái phép.
Ở khu vực cầu Mỹ Thuận, xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang có chiều dài tuyến sông Tiền đi qua là hơn 28 km.
Giáp ranh hai tỉnh Đồng Tháp và Vĩnh Long.
Thời gian trước đây, khu vực sông Tiền gần cầu Mỹ Thuận.
Thuộc xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè.
Có tình trạng khai thác cát khá phức tạp.
Một số đối tượng thuê người bơm hút cát trái phép.
Đều chuyển đến các tỉnh giáp ranh bán cho người dân và các công trình xây dựng.
Do đó, các ngành chức năng của tỉnh Tiền Giang và huyện Cái Bè.
Phối hợp với Thủy đoàn 2 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Để phát hiện xử lý nghiêm đối tượng khai thác cát trái phép.
Bảo vệ nguồn tài nguyên quốc gia cũng như an toàn cầu Mỹ Thuận.
Trong công tác đấu tranh phòng chống đối tượng khai thác cát trên tuyến sông Tiền.
Địa bàn huyện Cái Bè gặp khó khăn.
Thì các đối tượng thường cho người túc trực canh cảnh giới.
Tại cơ quan của công an huyện.
Và sau đó dùng các xuồng cao tốc trên tuyến sông Tiền.
Để cảnh giới khi lực lượng tham gia truy bắt.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp với các phòng ban nghiệp vụ của công an tỉnh.
Và kiện toàn lại tổ liên ngành của huyện.
Và phối hợp với công an Vĩnh Long và công an Đồng Tháp.
Để triệt xóa bắt giữ các đối tượng khai thác cát trên tuyến sông Tiền.
Mới đây, Ủy ban nhân dân huyện Cái Bè ban hành kế hoạch tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động khai thác, vận chuyển, kinh doanh khoáng sản các sông trên địa bàn huyện.
Nhằm kéo giảm từng bước giải quyết triệt để nạn khai thác cát trái phép.
Tổ kiểm tra liên ngành xây dựng cái kế hoạch của tổ kiểm tra liên ngành.
Chỉ đạo cho ngành công an làm cái lịch là phối hợp tuần tra kiểm soát.
Đối với phòng cảnh sát giao thông đường thủy cũng như tăng cường công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là tuyên truyền về các khu vực là các hộ dân cặp tuyến sông Tiền.
Xây dựng cái nòng cốt là các hộ là nuôi cá bè ở trên tuyến sông Tiền.
Để kịp thời là khi là phát hiện cái vụ việc vi phạm thì là báo cáo về cái tổ kiểm tra liên ngành.
Hoặc là cái đường dây nóng của lực lượng công an xã.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang, các địa phương phải kịp thời phát hiện.
Tố giác tổ chức cá nhân khai thác khoáng sản trái phép.
Nếu địa phương nào xảy ra sai phạm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện địa phương đó.
Phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh. Thường xuyên kiểm tra xử.

Thông báo đường dây nóng và công khai số điện thoại để nhân dân biết và tố giác kịp thời các hoạt động khai thác, tập kết cát sỏi trái phép. Chỉ tính riêng tại địa bàn huyện Cái Bè trong 6 tháng đầu năm 2023, toàn huyện đã phát hiện và bắt giữ 42 vụ vận chuyển và khai thác cát trái phép.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng huyện Cái Bè sẽ quyết liệt hơn nữa.
Nhằm chấm dứt tình trạng này, không để xảy ra tình trạng thất thoát tài.